Cơ quan điều tra Công an tp Thái Bình đã có kết luận điều tra và chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân.
Đề nghị truy tố bị can Nguyễn Xuân Đường, tức Đường Nhuệ, do liên quan đến vụ đánh người.
Tại trụ sở công an phường Trần Lãm xảy ra vào hồi tháng 11 năm 2019.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Bình đã ra quyết định phục hồi điều tra vụ án số 01.
Đồng thời hủy quyết định tạm đình chỉ điều tra vụ án hình sự cố ý gây thương tích.
Xảy ra cách đây 6 năm tại trụ sở công an phường Trần Lãm, thành phố Thái Bình.
Nạn nhân trong vụ án này được xác định là bà Đinh Thị Lý và con trai là Mai Thế Duy.
Tố cáo bị Đường Nhuệ cùng đàn em đánh tại trụ sở công an phường Trần Lãm, gây tỷ lệ thương tật 15%.
Nạn nhân đã làm đơn tố cáo, song sau 6 tháng ra quyết định khởi tố.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Bình lại ra quyết định tạm đình chỉ điều tra với lý do.
Chưa xác định được bị can trong vụ án và hết thời hạn điều tra.